Sáng 16 tháng 3 tại khu chứng tích Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm 49 năm ngày 504 người dân Sơn Mỹ vô tội bị thảm sát, ngày 16 tháng 3 năm 1968, ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Cách đây 49 năm, vào ngày 16 tháng 3 năm 1968, quân đội viễn chinh Mỹ đã xả súng xuống thôn Mỹ Lai, nay là làng Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê, sát hại 504 thường dân vô tội.
Tại lễ tưởng niệm, ông Billy Kelly, một cựu binh Mỹ, đã đặt 504 bông hoa hồng để tưởng niệm những nạn nhân vụ thảm sát.
Để tưởng nhớ các nạn nhân, ông Mike Boehm đến từ tổ chức Madison Quaker đã kéo đàn violon với chủ đề tiếng vĩ cầm ở Mỹ Lai.
Tiếng đàn truyền đi thông điệp hòa bình từ Sơn Mỹ đến với bạn bè khắp thế giới.
Gần nửa thế kỷ trôi qua, đến nay Sơn Mỹ đã và đang hồi sinh mạnh mẽ.
Màu xanh của sự sống, của hòa bình đã bao phủ khắp các ngôi nhà làng quê Sơn Mỹ.
Người dân Sơn Mỹ đã nén đau thương, cùng nhau đứng lên khôi phục quê hương sau chiến tranh, phát triển toàn diện kinh tế, văn hóa xã hội.